Còn xử lý khá lúng túng do chưa có sự đồng bộ và thống nhất chung về trình tự xử lý ca nhiễm giữa các địa phương.
Các doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất có phương án phòng chống dịch chưa đồng đều.
Cũng liên quan đến việc phát hiện, quản lý và điều trị f.
Tại chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời với chủ đề Phòng chống dịch COVID-19 khi tình hình có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Tối ngày 12 tháng 11, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp HCM đã đề cập đến thực trạng.
Có nhiều F0 vẫn đi vòng vòng, lây nhiễm cho mọi người xung quanh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu xác nhận số ca nhiễm của tp hcm đang tăng cao.
Ngành y tế phát hiện có một hiện tượng nguy hiểm khi mà một số f dương tính nhưng không tự cách ly.
Những f này không ở nhà mà vẫn đi vòng vòng, gặp gỡ nhiều người, lây nhiễm cho mọi người xung quanh.
Đây là nguy cơ rất cao bùng phát dịch cho cộng đồng.
Nguy hiểm hơn khi f này đi thăm người thân họ hàng, ông bà, người lớn tuổi.
Đây là những người dễ có nhiều bệnh nền, nằm liệt lâu ngày, chưa được tiêm ngừa hoặc tiêm ngừa rồi nhưng miễn dịch không cao.
Khi đó F sẽ vô tình lây bệnh cho người thân, khiến họ trở nặng, thậm chí là tử vong.
Thực tế, tp hcm đã ghi nhận một trường hợp người già trên 65 tuổi nằm liệt giường thời gian dài, không giao lưu tiếp xúc với bên ngoài.
Bệnh nhân bị lây từ một người trẻ tuổi trong gia đình và tử vong do đó.
Tiến sĩ Vĩnh Châu khuyến cáo, người già, người có bệnh nền là nhóm dễ tổn thương nhất.
Không chỉ với COVID-19 mà còn với nhiều bệnh lý khác.
Do đó f phải có ý thức bảo vệ bản thân và cộng đồng, chấp hành cách ly và các quy định phòng chống dịch.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, người dân khi mắc bệnh cần báo với trạm y tế, trạm y tế lưu động để được theo dõi và cấp túi thuốc điều trị phù hợp.
Người bệnh cũng không nên quá lo lắng nếu đã tiêm đủ vaccine và không có bệnh nền.
Với nhóm này, đa số đều có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng, đồng thời người bệnh sẽ tự khỏi sau 5 đến 7 ngày.
Người dân vẫn phải cảnh giác với nguy cơ dịch bùng phát trở lại ở thành phố bằng cách duy trì 5K, đặc biệt là khẩu trang và khoảng cách.
Dịch COVID-19 tại tp hcm sẽ còn nhiều diễn biến khó lường.
Trên hết, vẫn đòi hỏi sự cảnh giác, không chủ quan, lơ là trước đại dịch của tất cả người dân.
Thực hiện đúng nguyên tắc 5K trong phòng chống dịch bệnh.
Những thông tin mới nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật để truyền gửi đến quý vị khán giả.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại